Ngày hôm nay ngày 9 tháng 5 kỷ niệm 78 năm ngày chiến thắng phát xít.
Mùng 9 tháng 5 năm 1945, mùng 9 tháng 5 năm 2024.
Những căng thẳng mới giữa Nga và Ukraine xung quanh các cuộc tấn công bằng thiết bị bay không người lái.
Vào những ngày đầu tháng 5, khiến giới chức Nga không thể không lo ngại về an ninh trong dịp kỷ niệm này.
Và để chuẩn bị cho lễ duyệt binh chuẩn bị diễn ra tại quảng trường đỏ thủ đô Moscow.
Nga đã tăng cường nghiêm ngặt các biện pháp an ninh.
Theo chính quyền thủ đô Moscow, hơn 20.000 nhân viên an ninh, lực lượng cảnh sát, lực lượng vệ binh quốc gia.
Đã được huy động để đảm bảo an toàn trong dịp lễ kỷ niệm ngày chiến thắng năm nay ở thủ đô.
Mọi địa điểm đông người đều được kiểm tra bởi các đơn vị kỹ thuật đặc công và chó nghiệp vụ.
Lực lượng an ninh Nga cũng tăng cường kiểm soát các cơ sở có khả năng hiện diện những người cư trú bất hợp pháp.
Hoặc lưu trữ các mặt hàng bị cấm.
Đặc biệt được chú ý là công tác an ninh tại lễ duyệt binh trên quảng trường Đỏ.
Quảng trường Đỏ đã được đóng cửa, không đón du khách trong 2 tuần.
Ngay sau vụ tấn công bằng máy bay không người lái vào Điện Kremlin vào rạng sáng ngày 3 tháng 5.
Chính quyền Moscow đã ban hành lệnh cấm các phương tiện bay không người lái bay qua thành phố.
Ngoại trừ những phương tiện cần thiết cho nhu cầu quốc gia.
Trước đó, Nga đã đưa ra cảnh báo nguy cơ khủng bố ở mức cao, màu vàng.
Tại 6 khu vực gần biên giới với Ukraine.
Nhiều thành phố, phần lớn ở khu vực phía Nam và Tây Nam, đã hủy bỏ kế hoạch duyệt binh.